Xin kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số thông tin đáng chú ý.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa hình sự phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long và 11 bị cáo khác trong vụ Việt Á.
Phiên tòa phúc thẩm dự kiến sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Với cáo buộc nhận hối lộ 2,25 triệu đô la Mỹ từ Việt Á, hồi tháng 1 năm nay, ông Nguyễn Thanh Long đã bị tòa án cấp sơ thẩm tuyên phạt 18 năm tù.
Ông Long đã kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Ngoài ông Long, các bị cáo Phan Quốc Việt, Chủ tịch Việt Á, Trịnh Thanh Hùng, Phạm Duy Tuyến, Nguyễn Trường Giang cũng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Hồ Thủy Tiên.
Chú ở quận Hải Châu để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra vào ngày 20 tháng 4 năm 2000.
Cặp vợ chồng bị hại chú ở quận Hải Châu có mua của vợ chồng Tiên một mảnh đất với giá là hơn 10 tỷ đồng.
Sau khi đã chuyển đủ số tiền mua đất và đến văn phòng công chứng thực hiện việc chuyển nhượng.
Thì vợ chồng bị hại mới vỡ lẽ là thửa đất trên đã được thế chấp cho ngân hàng.
Ngày 28 tháng 3 năm 2023, Tiên đã bán lô đất trên cho một người khác.
Cho đến ngày 3 tháng 7 năm 2023, bị hại tiếp tục mua của Tiên một mảnh đất khác với số tiền hơn 9,7 tỷ đồng.
Sau đó bị hại tiếp tục phát hiện lô đất này.
Đã được vợ chồng của Tiên ủy quyền mua bán cho người khác.
Qua điều tra xác định vợ chồng Hồ Thủy Tiên biết việc ủy quyền lô đất cho người khác.
Nhưng vẫn đồng ý bán cho bị hại và chiếm đoạt số tiền hàng chục tỷ đồng.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, bốn đối tượng là Trần Minh Trí, Nguyễn Thiện Trí.
Nguyễn Nhật Sơn và Đặng Duy Tâm đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ việc, Nguyễn Thị Tố Hương đã bị lập hồ sơ về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Định Quán đã bắt quả tang 5 đối tượng trên.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một nhà nghỉ trên địa bàn xã Phú Cường.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Một bịch ni lông bên trong còn bám dính chất bột màu trắng.
Qua test nhanh cả năm đều dương tính với chất ma túy.
Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện và thu giữ lô hàng hóa gồm các máy pot và tinh dầu.
Dùng cho thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Vào ngày 13 tháng 5, Công an thành phố Lạng Sơn đã kiểm tra hành chính nhà ở của Mã Quang Tú.
Sinh năm 1992, trú tại phường Tam Thanh có 22 máy pot và 76 lọ tinh dầu các loại dùng cho thuốc lá điện tử.
Thời điểm kiểm tra, chủ của lô hàng không xuất trình được các hóa đơn chứng từ.
Chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Tú cho biết số thuốc lá điện tử này đã được đặt mua trên Facebook của những hội nhóm.
Chuyên bán thuốc lá điện tử để mang về bán kiếm lời.
Vào tối ngày hôm qua, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã có văn bản gửi Sở Y tế Vĩnh Phúc.
Sau vụ việc có 350 công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam.
Tỉnh Vĩnh Phúc, nhập viện nghi do ngộ độc thực phẩm.
Cục đề nghị đình chỉ ngay bếp ăn của công ty này.
Tổ chức điều tra xác định rõ nguyên nhân của vụ việc theo quy định.
Cục An toàn thực phẩm đề nghị Sở Y tế Vĩnh Phúc chỉ đạo ngay các cơ sở y tế.
Có bệnh nhân đang điều trị, tập trung nguồn lực tích cực điều trị cho các bệnh nhân.
Trong trường hợp cần thiết có thể xin hỗ trợ hội trần chuyên môn với tuyến trên.
Trước đó vào trưa ngày hôm qua, ngày 14 tháng 5, công ty trách nhiệm hữu hạn Shinwon Ebenezer Việt Nam.
Tổ chức cho 3.298 công nhân ăn trưa. Cho đến khoảng 17 giờ cùng ngày.
Thì đã có 351 công nhân của công ty.
Có biểu hiện đau bụng, buồn nôn và đang được chăm sóc sức khỏe tại các bệnh viện trên địa bàn. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.